Tin sau. Chiều nay 25 tháng 7, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra nguyên nhân tử vong của một cô gái nghi bị sát hại trên đường dẫn cao tốc đoạn chạy qua địa bàn. Thông tin từ quần chúng nhân dân, khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, cô gái khoảng 20 tuổi chạy xe máy biển số 59N2 57532 trên đường dẫn cao tốc Bình Thuận Chợ Đệm theo hướng ra quốc lộ 1.
Trong quá trình chạy xe thì xảy ra tranh cãi với một nam thanh niên đi chung đường.
Đến khu vực thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, cả hai dừng lại đôi co.
Cô gái sau đó bị nam thanh niên dùng vật nhọn đâm liên tiếp vào người.
Nạn nhân bị mất máu gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Còn năm thanh niên liên quan đã lên xe bỏ trốn.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Trích xuất camera an ninh quanh khu vực truy tìm hung thủ.
Bước đầu nạn nhân được xác định là Nguyễn Thị Kim Thoa, 23 tuổi, ngụ xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Thông tin vừa cập nhật, nghi can Kim Thanh Bình, 25 tuổi, quê Trà Vinh đã bị tạm giữ.
Nguyên nhân vụ việc có liên quan đến mâu thuẫn tình cảm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin sau.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thủ tục nhập học cho các tân sinh viên. Ghi nhận tại trường Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, tổng số thí sinh nộp hồ sơ đăng ký xét tuyển bằng kết quả thi đánh giá năng lực vào trường là 6.
Và có 2.265 thí sinh trúng tuyển diện này.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh làm thủ tục nhập học, đặc biệt là các thí sinh ở tỉnh xa.
Nhà trường đã chủ động bố trí sinh viên hướng dẫn và chia khung giờ khác nhau, tránh tình trạng nhiều em phải chờ đợi lâu.
Em thấy em tự tin về cái điểm thi đánh giá năng lực của em bởi vì nó phù hợp với lại cái ngành nghề em chọn.
Khi làm thủ tục nhập học ở trường, xếp những cái khung giờ khác nhau để em có thể dễ dàng sắp xếp lịch làm việc của em.
Chia khung giờ như thế này thì kiểu giúp cho bản thân mình có thể sắp xếp thời gian công việc nó hợp lý hơn.
Nhưng mà mình thấy cái khung giờ này trên thực tế lúc mà mình có một số người em cũng vào trong này nhập học.
Thì lúc 1 giờ vào nhập học nhưng mà đến sớm hơn thì mình vẫn có thể làm được.
Thực tế cho thấy, bên cạnh kết quả thi trung học phổ thông quốc gia.
Thì việc có thêm nhiều phương thức xét tuyển đã tạo điều kiện cho các em vào đại học.
Tuy nhiên, tính đến chiều nay, ngày 25 tháng 7.
Nhiều trường đại học tại tp hcm đã thống kê sơ bộ số thí sinh trúng tuyển các phương thức.
Trừ phương thức xét tuyển điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 xác nhận nhập học.
Thực tế cho thấy số thí sinh đã trúng tuyển chưa xác nhận nhập học khá nhiều.
Đối với thí sinh đã trúng tuyển bất kể phương thức nào.
Nhưng không xác nhận nhập học trong thời gian quy định.
Nếu muốn học đại học, bắt buộc phải chọn phương thức xét tuyển khác.
Nếu mà mình chỉ xét tuyển theo phương thức bình thường thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì một số bạn mà kiểu mà họ có khả năng về xã hội.
Nhưng mà họ lại cái khả năng học tập họ không có.
Thì tự dưng lại đánh mất mất cơ hội của họ vào trong ngôi trường mà họ yêu thích.
Thi đánh giá năng lực thì năm nay ở trong cùng cái nhịp với lại là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi chọn cái quota tuyển này nó thay đổi từ 20 cho tới 40%.
Và phần mà dành cho.
Thí sinh phổ thông trung học thi phổ thông trung học thì nó khoảng từ 50 tới 72%.
Thuận tiện cho thí sinh thì cũng đã đưa lên website 3 năm trước đây.
Để cho chúng ta có một cái hình dung về cái điểm tuyển của những cái ngành mà mình cảm thấy là yêu thích.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định trước 17 h ngày 9 tháng 8.
Các trường sẽ công bố kết quả trúng tuyển đợt một.
xét tuyển điểm thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Thí sinh trúng tuyển theo diện này cũng phải xác nhận nhập học tương tự như trên.
Trong thời gian quy định của nhà trường, chậm nhất trước 17 h ngày 15 tháng 8 theo dấu bưu điện.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra hơn 21.000 vụ vi phạm.
Cơ quan chức năng đã thu nộp ngân sách hơn 3,9 tỷ đồng và khởi tố hình sự 58 vụ việc.
Các vi phạm chủ yếu như hàng hóa không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Với hơn 32 sản phẩm các loại.
Lắp ráp sản xuất thuộc đối tượng phải chứng nhận hợp quy nhưng không thực hiện chứng nhận hợp quy.
Hàng hóa có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ trên 53 sản phẩm các loại.
Đặc biệt, cơ quan chức năng đã tạm giữ trên 2.800 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời gần 800 sản phẩm cũng bị tạm giữ.
Bởi đây là các mặt hàng đồ chơi có hại tới nhân cách và sức khỏe của trẻ em.
Thuộc hàng hóa cấm kinh doanh.
Theo ông Trần Vĩnh Tuyến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, đặc biệt là hoạt động kinh doanh, vận chuyển.
Chứa trữ hàng nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ diễn biến ngày càng phức tạp.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế thị trường.
Ngoài ra, tình trạng này cũng tác động không tốt đến nhiều tổ chức cá nhân kinh doanh chân chính.
Theo nhiều chuyên gia, thị trường bất động sản ở thành phố Hồ Chí Minh hiện đang tập trung phát triển chủ yếu.
Ở hai hướng chính là khu Đông và khu Nam.
Trong khi đó, hướng phía Tây kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Rất tiềm năng nhưng lại bị bỏ ngỏ và tỉnh Long An là một ví dụ điển hình.
Đây là nội dung được nhiều diễn giả đề cập tại hội thảo Thành phố Hồ Chí Minh Long An kết nối.
Để phát triển vừa được diễn ra sáng nay.
Trung bình khoảng 5 năm, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 1 triệu người, trong đó hơn 90% là dân cư từ các tỉnh thành khác.
Và họ góp phần rất lớn trong việc phát triển thành phố.
Do vậy, việc phát triển giao thông kết nối với các tỉnh khác là rất quan trọng.
Hiện Long An có vị trí liền kề thành phố Hồ Chí Minh, mật độ dân cư đông và được xem là dấu gạch nối.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đông Nam Bộ cũng như với đồng bằng sông Cửu Long.
Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng Thành phố Hồ Chí Minh nên mở rộng không gian đô thị về phía Long An.
Bởi đây là khu vực liền kề thành phố, có giao thông thuận lợi, nhiều tuyến cao tốc.
Nhiều tuyến quốc lộ và cả giao thông đường thủy.
Song song đó, Long An hiện có quỹ đất rất lớn, sẽ phù hợp để phát triển những đô thị vệ tinh.
Phục vụ chiến lược giãn dân ra ngoại ô tp hcm.
Chưa kể việc kết nối và phát triển hạ tầng giữa tp hcm với Long An.
Sẽ giúp cho thị trường bất động sản tại đây có thêm động lực tăng trưởng.
Mang lại nhiều cơ hội cho các nhà đầu tư. Cái bờ sông Vàm Cỏ Tây á, là một cái dòng sông rất là đẹp và gắn liền với đô thị Tân An. Thì vừa tháng 6 vừa rồi, Ủy ban tỉnh cũng đã phê duyệt cái quy hoạch phân khu hai bên bên bờ sông Vàm Cỏ để định hướng mình cảnh quan phát triển.
Trong cái nhiệm kỳ tới, Ủy ban tỉnh cũng giao nhiệm vụ cho Sở Xây dựng.
Là đề xuất các cái khu vực để đầu tư phát triển các dự án và cái cảnh quan.
Hai bên bờ sông gắn liền với lại bộ mặt của đô thị.
Bản thân Long An giống như cái chủ đề của hôm nay chúng ta bên trình bày là một cái gạch nối.
Thực sự là cái gạch nối này chỉ là mang về vấn đề là tượng trưng, tượng hình về mặt giao thông thôi.
Nhưng mà kết nối ở đây là kết nối rất lớn về mặt kinh tế.
Mà bản thân Long An là một cái điểm kích cho cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long này.
Theo số liệu của Sở Xây dựng Long An, năm 2017 toàn tỉnh có nguồn cung rất lớn về nhà ở.
Với 12 sản phẩm được đưa ra thị trường, năm 2018 ít hơn với 11 sản phẩm.
Còn 6 tháng đầu năm nay, số dự án chưa bằng 50% năm trước.
Bức tranh thị trường bất động sản hiện nay thì phần lớn nhà đầu tư lẫn người mua cá nhân.
Chỉ tập trung ở huyện Đức Hòa, Cần Giuộc, Bến Lức.
Còn đối với các khu dân cư, khu đô thị cao cấp đã có nhiều nhà đầu tư lớn tham gia.
Vào thị trường Long An như Vingroup, Vạn Thịnh Phát.
Để giữ chân các nhà đầu tư ở lại, chính quyền tỉnh cũng đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó, giải pháp căn cơ nhất để kết nối với tp hcm về giao thông, kinh tế thị trường.
Và tạo các chính sách ưu đãi để thu hút doanh nghiệp đầu tư, góp phần xây dựng tỉnh phát triển hơn nữa.
Tỉnh Long An cũng đã tính đến các phương án hỗ trợ khuyến khích cho người dân nhập cư.
Như các ưu đãi về thủ tục, thuế, mở thêm trường học, bệnh viện.
Tại các khu dân cư, khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh. Sáng 25 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, cuộc thi viết Người lao động hôm nay.
Trao giải cho 9 tác phẩm truyện ngắn để lại nhiều dấu ấn. Buổi tổng kết cũng nhằm phát động hai cuộc thi phóng sự, cuộc thi ảnh nét đẹp lao động năm 2020. Cuộc thi viết Người lao động hôm nay qua 14 tháng phát động đã nhận về hơn 600 tác phẩm từ 508 tác giả trong và ngoài nước. Để phục
Cho tập hợp xuất bản, những bài viết dự thi được giới hạn trong đề tài xoay quanh tâm tư góc khuất của người lao động tất cả các lĩnh vực.
Tác phẩm Dưới ánh đèn thiên đường của cây bút từ Phú Yên, Trịnh Phương Trà.
Khắc họa hành trình hồi sinh những trái tim của người thầy thuốc đã nhận giải nhất.
Câu chuyện ở một quán nhỏ miền xa trong mùa đông đã về của Lê Vân Khánh được trao giải nhì.
Chân dung người lao động xa xứ trong truyện Bốn cái vỏ xe và Phỏng vấn là hai tác phẩm nhận giải ba.
Ngoài ra, năm giải khuyến khích đã được trao cho những lát cắt cuộc sống đầy màu sắc có phần bi kịch.
Trong các truyện như Chiếc muỗng, Trước giờ đi thật xa, Cuộc gặp, Mình sẽ đi đâu và Phượng.
Và ở một góc độ nào đó thì người ta cảm thấy rằng nó mờ nhạt đi. Tuy nhiên, qua cuộc thi truyện ngắn cho thấy rằng văn học nghệ thuật vẫn là một lĩnh vực rất quan trọng và vẫn luôn luôn có sức sống trong cuộc sống, dù là truyền thống hay là hiện đại.
Buổi tổng kết cũng đã trao 8 giải cho cuộc thi nhiếp ảnh nét đẹp lao động.
Sân chơi khắc họa những tấm gương cần mẫn vượt khó qua ngôn ngữ hình ảnh.
Đồng thời ban tổ chức cũng đã phát động nhận tác phẩm cho cuộc thi phóng sự ký sự.
Và cuộc thi ảnh cho năm sau. Dự kiến tổng kết trao giải vào tháng 7 năm 2020.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Báo Nhân dân.
Đài Truyền hình Việt Nam, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
tổ chức gặp mặt tuyên dương thương binh nặng tiêu biểu toàn quốc năm hai nghìn mười chín
Tới dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Hiện cả nước có hơn 9,2 triệu người có công được hưởng các chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Trong đó có gần 1,2 triệu liệt sĩ, hơn 138.000 bà mẹ Việt Nam anh hùng, hơn 2 triệu thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Hàng trăm nghìn người bị địch bắt tù đầy, người nhiễm chất độc hóa học.
Hàng nghìn người được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong kháng chiến.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, cách đây 72 năm, Bác Hồ đã đặt nền móng cho chính sách người có công.
Và chỉ thị chọn ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái đối với thương binh, gia đình liệt sĩ.
Thực hiện chỉ thị của Người, những năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn quan tâm.
Chăm lo thực hiện tốt công tác người có công với cách mạng.
Hàng năm, ngân sách nhà nước đã dành hơn 32.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Cùng với đó, nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa thiết thực đã được triển khai, góp phần ổn định, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần người có công.
Thủ tướng nhấn mạnh các thương bệnh binh dù mang thương tật trong người đã không ngừng phấn đấu vươn lên bằng ý chí và nghị lực phi thường.
Tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, tài năng để xây dựng gia đình, quê hương, đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương nghị lực, ý chí vươn lên của thương binh, bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng mà 500 đồng chí thương binh nặng có mặt hôm nay là những đại diện tiêu biểu.
Đây thực sự là những bông hoa tươi thắm trong vườn hoa của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Là những tấm gương sáng lay động lòng người, động viên, khích lệ, truyền cảm hứng, loan tỏa tinh thần vượt khó vươn lên cho mỗi chúng ta.
Đến nay, 98,5% số gia đình người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức trung bình của dân cư nơi cư trú.
Tuy nhiên, hiện cả nước còn một bộ phận thương binh, bệnh binh và gia đình người có công với cách mạng có cuộc sống còn khó khăn.
Nhiều liệt sĩ chưa tìm được hài cốt, chưa xác định được danh tính.
Nhiều người, những gia đình người có công vì nhiều lý do vẫn chưa được hưởng đầy đủ chính sách ưu đãi.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ đề nghị cần tập trung nhiều giải pháp trọng tâm trong thời gian tới. Với tinh trách nhiệm lớn lao vì nghĩa tình sâu nặng, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tiếp tục chăm lo chu đáo để đời sống bà.

Để đạt được mục tiêu đó, tôi đề nghị các bộ, các ngành, các địa phương tiếp tục quán triệt sâu sắc các quan điểm, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Quy động sự tham gia của mọi người dân với nhiều hình thức cách làm thiết thực, sáng tạo, thực hiện đồng bộ các nhiệm vụ, các giải pháp chăm lo cho người và gia đình người có công.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn những anh hùng, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Mãi là những tấm gương sáng.
Về ý chí tự lực, tự cường trong học tập, công tác, lao động và sản xuất, tiếp tục phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ, góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Đây chính là những tấm gương để thế hệ trẻ noi theo và học tập, thấm thía giá trị của độc lập, tự do, của hòa bình, thống nhất đất nước hôm nay.
Kiên quyết giữ vững độc lập, tự do, bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng đi với đoàn còn có đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Ninh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, Bộ trưởng Tô Lâm đã bày tỏ tình cảm, tấm lòng tri ân sâu sắc nhất đối với các thương bệnh binh nặng đang được nuôi dưỡng và điều trị tại trung tâm.
Đây là nơi có số lượng thương binh đông nhất và thương tật nặng nhất của cả nước.
Hiện trung tâm có 98 thương bệnh binh hạng nặng 1 trên 4 với tỷ lệ thương tật từ 81 đến 100%.
Trong số đó, phần lớn là bị thương vào cột sống, gây liệt nửa người và phải di chuyển bằng xe lăn, xe lắc.
Nhiều thương bệnh binh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh, người có công với cách mạng.
Đã chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp cách mạng dân tộc.
Vì vậy, các chính sách ưu đãi không ngừng được hoàn thiện, tạo mọi điều kiện để người có công và thân nhân được hưởng chế độ chăm sóc đặc biệt và hiệu quả nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ sự khâm phục đối với nghị lực phấn đấu không ngừng vươn lên của các thương bệnh binh tại đây.
Nhiều đồng chí đã chiến thắng bệnh tật, vượt lên chính mình.
98 đồng chí thương binh, bệnh binh đã hiến dâng trọn tuổi thanh xuân của mình cho cuộc đấu tranh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Hoặc là quên mình vì sự bình yên của đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nay dù mang trên mình thương tật nhưng vẫn luôn rèn luyện phấn đấu, vươn lên theo lời dạy của Bác Hồ muôn vàn kính yêu.
Thương binh tàn nhưng không phế.
Các đồng chí luôn luôn là những tấm gương sáng để mọi người học tập, noi theo.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng các đồng chí thương binh, bệnh binh sẽ tiếp tục giữ gìn sức khỏe, phục hồi sức khỏe.
Xứng đáng là những tấm gương về lòng dũng cảm, đức hy sinh, góp phần tạo nguồn động viên để cùng các cán bộ, nhân viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành tỉnh Bắc Ninh.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng của Đảng và Nhà nước.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, lực lượng công an cũng đã có hơn 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương bệnh binh và hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đã có hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ bị thương.
Đặc biệt, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an đã có 6 đồng chí hy sinh, 96 đồng chí bị thương, 49 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, các đồng chí thương binh, bệnh binh là những tấm gương sáng để thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân noi gương học tập trong quá trình học tập và công tác, tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn cán bộ nhân viên tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành tiếp tục nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, hoàn thành tốt nhiệm vụ chăm sóc, điều dưỡng các thương bệnh binh, người có công với cách mạng tại trung tâm.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới thăm hỏi, động viên và tặng quà một số thương bệnh binh nặng đang phải nằm điều trị.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các thương bệnh binh yên tâm điều trị, sớm vượt qua những khó khăn về bệnh tật, phấn đấu để được sống vui, sống có ích cho gia đình, xã hội, xứng đáng với phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ.
Tại tỉnh Ninh Bình, ngày hôm nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã về thăm hỏi, tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan nằm trên địa bàn huyện Nho Quan.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã ân cần thăm hỏi, động viên các thương bệnh binh, cán bộ công nhân viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan và khẳng định Đảng, Nhà nước và lực lượng Công an Nhân dân luôn ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn của các thế hệ thương binh bệnh binh, mẹ Việt Nam anh hùng, người có công đã hy sinh đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, đấu tranh bảo vệ Tổ quốc, giành độc lập tự do cho dân tộc.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao số tiền 50 triệu đồng của Bộ Công an cho trung tâm và tặng quà cho các đồng chí thương binh bệnh binh đang điều dưỡng tại đây.
Công an tỉnh Ninh Bình cũng trao tặng 5 suất quà cho các đồng chí thương binh là công an đang điều trị tại trung tâm.
Trong chuyến công tác tại huyện vùng cao Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã thăm tặng quà cho các gia đình chính sách nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm và trao quà cho mẹ Việt Nam anh hùng Đinh Thị Máy ở xã Ba Tô, gia đình liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang Đinh Thìn ở xã Ba Liên và ông Nguyễn Tấn Đẵng là thương binh Công an Nhân dân.
Tại đây, Thứ trưởng kính chúc mẹ Đinh Thị Máy và ông Nguyễn Tấn Đẵng luôn mạnh khỏe để bảo ban con cháu noi gương sự dũng cảm hy sinh của các thương binh liệt sĩ. Đồng thời, đề nghị các cấp chính quyền huyện Ba Tơ quan tâm hơn nữa đến công tác đền ơn đáp nghĩa.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã tặng 5 tấn gạo, 500 suất quà, mỗi suất 500.000 đồng cho gia đình chính sách ở huyện Ba Tơ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã đến dâng hương, hoa tại tượng đài khởi nghĩa Ba Tơ và thăm khu tưởng niệm Phạm Văn Đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam đã đến thăm và tặng quà hai gia đình liệt sĩ công an trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà bà Huỳnh Thị Tường, sinh năm 1932, trú tại xã Tam Thăng, và bà Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1944, trú phường Trường Xuân, đều là vợ liệt sĩ.

Hai đều có hoàn cảnh khó khăn, hiện già yếu và sống một mình.
Tại mỗi gia đình, đoàn công tác của Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng hai phần quà của Bộ Công an và của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam với tổng giá trị 5 triệu đồng.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên nhân thân các gia đình liệt sĩ công an, cũng như bày tỏ sự tri ân, lòng biết ơn với những đóng góp của các liệt sĩ công an trong sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Đồng thời mong muốn thân nhân các gia đình anh hùng liệt sĩ luôn mạnh khỏe, nỗ lực phấn đấu vươn lên trong cuộc sống, phát huy truyền thống cách mạng của gia đình, tiếp tục có nhiều đóng góp trong công cuộc xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu mạnh.
Vào tối qua ngày 24 tháng 7, chương trình Hành trình tri ân năm 2019 được tổ chức tại Nghĩa trang Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, là một trong những hoạt động thường niên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chương trình nghệ thuật như một nén hương tưởng nhớ tới các anh hùng liệt.
Sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do cho Tổ quốc ngày hôm nay.
Chương trình còn có sự tham dự của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hà Giang, Ban liên lạc Nha Công an Trung ương và các cựu binh từng tham gia mặt trận Vị Xuyên năm xưa.
Tại lễ tri ân, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bày tỏ sự xúc động với lòng thành kính biết ơn của thế hệ hôm nay đối với những chiến sĩ đã không tiếc máu xương, hiến dâng cả tuổi thanh xuân của mình.
Cho nền độc lập tự do của dân tộc.
Chương trình như một bản hùng ca tái hiện hình ảnh người lính trong những năm tháng chiến đấu khốc liệt tại chiến trường Vị Xuyên năm xưa, nơi hơn 4.000 chiến sĩ đã hy sinh để bảo vệ từng tấc đất biên cương của Tổ quốc.
Ngoài những ca khúc hát về các anh, còn có sự hiện diện của những nhân chứng lịch sử, những người đã sống và chiến đấu với tinh thần sống bám đá, chết hóa đá, thành bất tử. Tôi nhiều.

Qua những câu chuyện đầy xúc động của cựu binh năm xưa và cả những câu chuyện về các liệt sĩ ngã xuống cho sự bình yên của cuộc sống hôm nay.
Như liệt sĩ Phạm Đình Chiến, liệt sĩ Lưu Minh Thức của Công an tỉnh Hà Giang đã để lại sự xúc động, xen lẫn niềm tự hào đối với thế hệ trẻ hôm nay.